Ubnd tỉnh Phú Yên vừa có công văn giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Ban An toàn Giao thông tỉnh.
Và các cơ quan địa phương liên quan tổ chức kiểm tra xác minh làm rõ thông tin phản ánh của truyền hình nhân dân.
Về thực trạng hư hỏng đường sau bão lũ, đồng thời trao đổi thông tin lại với Văn phòng Thường trú Báo Nhân dân.
Tại Phú Yên và báo cáo kết quả cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Mưa lũ làm cho hạ tầng giao thông ba huyện miền núi của tỉnh Phú Yên hư hỏng nặng.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, mưa bão kéo dài gây tổng thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Trong đó trực tiếp do cơn bão số 12 và lũ lụt từ ngày mười đến ngày 12 tháng 11 là hơn 450 tỷ đồng.
Mưa lũ làm các tuyến quốc lộ qua tỉnh Phú Yên bị hư hỏng nặng với khối lượng đất đá bồi lấp rãnh, lề đường và cống thoát nước gần 3.800 m khối.
Mặt đường hư hỏng hơn 7 mét khối, sạt lở sụt lún đường cầu cống nhiều nơi.
Tổng thiệt hại về giao thông gần 83 tỷ đồng.